Chỉ khoảng từ 26 đến 28 độ. Dự báo trong ngày hôm nay, dưới tác động của rãnh áp thấp có trục Tây Bắc Đông Nam, mưa rông ở Bắc Bộ sẽ giảm dần.
Trong ngày trời có nắng mây đan xen nên nhiệt độ trưa chiều nay sẽ nhích hơn so với ngày hôm qua khoảng 1 độ.
Phổ biến với mức nhiệt từ 30 đến 32 độ, riêng khu vực vùng núi nhiệt độ thấp hơn chỉ khoảng từ 29 đến 31 độ.
Với miền Trung, hôm nay tiếp tục là một ngày tạnh giáo và có nắng nhiều.
Một dọc bãi biển khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trưa chiều nay sẽ có mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trong khi đó tại phía Nam, các bãi biển từ Đà Nẵng trở vào cho tới Bình Thuận, trời cũng có nắng từ sáng nhưng cường độ nắng tại đây bớt gay gắt hơn.
Vì thế mà cao nhất tại đây nhiệt độ duy trì ở mức từ 32 đến 34 độ.
Về chiều tối chúng ta cũng cần lưu ý đề phòng tới những cơn mưa rông cục bộ.
Tuy nhiên sau cơn mưa, thời tiết khắp nơi đều dịu mát.
Vì thế các hoạt động vui chơi trên bãi biển đều vẫn có thể diễn ra khá thuận lợi.
Nằm xa hơn về phía nam, thời tiết trong ngày hôm nay tại Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có nắng.
Tuy nhiên cường độ nắng vừa phải, trong ngày lại có sen kẽ những khoảng nhiều mây.
Vì thế mà nhiệt độ trưa chiều phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ cho Tây Nguyên và 31 đến 33 độ cho khu vực Nam Bộ.
Đến chiều tối, gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh hơn, mang hơi ẩm từ biển vào đất liền nên mưa rông có thể xảy ra trên 2 phần 3 diện tích của khu vực.
Mưa xuống sẽ khiến cho bầu không khí dịu mát hơn.
Tuy nhiên, trong cơn rông có thể xuất hiện lốc xoáy và gió giật, vì thế người dân nơi đây cũng cần hết sức lưu ý.
Trên biển trong ngày hôm nay, đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục duy trì trạng thái tốt, ít mưa, gió nam thổi đều với cường độ yếu chỉ khoảng cấp 3, cấp 4, nên sóng biển thấp dưới 1,75 m, biển lặng.
Trong khi đó tại huyện đảo Trường Sa gió lại có hướng Tây Nam, cường độ cũng mạnh hơn ở mức cấp 5.
Mưa rông xuất hiện ở mức độ dài rác, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn từ 4 đến 10 km.
Kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh, nên bà con cần lưu ý khi hoạt động trên khu vực này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.